Cai nghiện đã khó, nhưng khó hơn là làm thế nào để không bị tái nghiện.
Đây là vấn đề được câu lạc bộ B93 phường Nguyễn Trung Trực hay còn gọi là câu lạc bộ quản lý người sau cai nghiện.
Thực hiện có hiệu quả trong suốt nhiều năm qua, giúp đỡ những người nghiện sớm trở về với cuộc sống đời thường.
Giáp chợ đầu mối Long Biên, Đồng Xuân và bến xe Long Biên, phường Nguyễn Trung Trực.
Từng là địa bàn nóng của tệ nạn ma túy, gây mất an ninh trật tự xã hội.
Khởi nguồn ý tưởng từ những năm 1993, câu lạc bộ B93 ra đời và hoạt động trong suốt nhiều năm qua.
Cùng với sự quan tâm tích cực của chính quyền địa phương, câu lạc bộ đã hỗ trợ việc làm cho những người sau cai nghiện.
Để họ có nguồn thu nhập trang trải cuộc sống, hòa nhập lại với cộng đồng.
Ban đầu chúng tôi gọi là câu lạc bộ Sao Cai, nhưng gọi tắt là câu lạc bộ B93.
Vận động rất nhiều anh em để tham gia vào sinh hoạt câu lạc bộ.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Cán bộ cơ sở và tổ dân phố và bản thân gia đình của các đối tượng đấy.
Vận động họ để họ trực tiếp tham gia câu lạc bộ.
Thấy được ý thức, cái tác dụng của cái việc mà sử dụng ma túy đối với gia đình cộng đồng để gìn giữ giống nòi.
Anh Long, một đối tượng cai nghiện bị mắc bệnh phổi, là trụ cột chính trong gia đình.
Từ ngày được sinh hoạt trong câu lạc bộ B93, anh đã bỏ qua được cảm giác mặc cảm tự ti về bản thân mình.
Và đúng là câu lạc bộ cũng như là một cái nhà thứ hai của mình.
Thì đó đúng là có câu lạc bộ thì phải cùng với cả gia đình.
Thì mình mới tồn tại được đến ngày hôm nay.
Không cũng chả biết là đắm đuối đến bao lâu nữa.
Không chỉ vậy, các tình nguyện viên còn thường xuyên thăm hỏi động viên gia đình các đối tượng.
Những thành viên coi đây như một gia đình lớn của mình, cùng đoàn kết giúp đỡ nhau trong cuộc sống thường ngày.
Vận động người sau cai nghiện tham gia sinh hoạt để phòng chống tái nghiện.
phòng chống lây nhiễm hvs tại cộng đồng
Và giúp mọi người được và chia sẻ việc làm cho người sau cai là điều cần thiết để họ có thể tự tin đứng trong cuộc sống.
Sinh hoạt đều đặn vào mỗi tối thứ năm hàng tuần.
Câu lạc bộ B93 là điểm tựa vững chắc giúp những người sau cai nghiện có một môi trường sinh hoạt.
Giúp cho họ tự tin hơn trong cuộc sống.
Có lập trường, bản lĩnh, kỹ năng chống lại những cám dỗ của tệ nạn xã hội.
Hy vọng câu lạc bộ B93 sẽ còn phát triển hơn nữa.
Để mô hình sau cai nghiện được phát triển nhân rộng.